Lễ hội Chùa Hương 2017 là lễ hội có thời gian dài nhất với một lượng khách lên tới hàng triệu người.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự đã được thành phố Hà Nội chuẩn bị kỹ lưỡng.
Hàng trăm cảnh sát thuộc các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát trật tự, môi trường, giao thông.
Cùng các ngành chức năng đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để bảo vệ an toàn cho nhân dân về chảy hội du xuân.
Mặc dù sáng nay ngày mùng 2 tháng 2, tức là ngày mùng 6 Tết Đinh Dậu, mới là ngày khai hội Chùa Hương.
Nhưng từ vài ngày qua, lượng khách đổ về trảy hội Chùa Hương đã lên tới hàng trăm nghìn người.
Tất cả các tuyến đường ở các khu vực lân cận trở về chùa Hương đều chật kín.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự đã phải lên nhiều phương án, triển khai 100% quân số.
Để bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự cho nhân dân vui hội.
Về phương tiện rất là đông, đặc biệt là cái lễ hội Chùa Hương.
Thì đây là một cái lễ hội lớn của miền Bắc, cho nên là đặc biệt là ngày mùng 6 là ngày khai hội. Thì.
Chúng tôi đã dự báo là tất cả các phương tiện ở mọi nơi sẽ đổ về rất đông.
Chính vì vậy là chúng tôi đã có các phương án bảo vệ ngay từ đầu sáng sớm sẽ ra quân và chia làm 3 tổ.
Trong buổi chiều và tối ngày mùng 1 tháng 2, tức mùng 5 Tết Đinh Dậu, do lượng người đổ về rất đông.
Nên lực lượng chức năng đã phải rất vất vả để phân luồng và điều tiết giao thông.
Hầu hết các du khách chảy hội Chùa Hương đều hài lòng với chất lượng dịch vụ, giá đi đò và cách tổ chức lễ hội.
Về các điểm.
Lúc khi mình mời lên chùa vào trong động chính ấy, thì có những cái đoạn điểm đường nó vẫn tắc.
Nhưng mà ngay sau đó khoảng mấy phút sau là có những người người ta làm về bên trật tự.
Người ta sẽ chia lối và chỉ rõ người ta đi để tránh cái tình trạng tắc đường lâu.
Công an của Mỹ Đức, huyện Mỹ Đức của xã Hương Sơn này là cả công an thành phố Hà Nội là.
Nói chung là triển khai từ cái đường xá và cái an ninh của chuyện móc túi móc tiếc là không có vấn đề xảy ra.
Quá tốt rồi.
Năm nay an ninh trật tự tốt, thuyền đò đi sạch sẽ ngon lành, ổn định.
Công tác chuẩn bị cho cái lễ hội Chùa Hương 2017 thì cho đến thời điểm này, huyện cũng đã chuẩn bị rất chu đáo.
Và có thể nói một câu là hoàn toàn giành thế chủ động.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương cho biết đã chỉ đạo các lực lượng chức năng kiên quyết xử lý các vi phạm.
Như trèo kéo ép giá, ép khách, tranh giành, dẫn khách trốn lậu vé, đòi tiền bồi dưỡng của khách.
Tự tiện tăng giá vé.
Trông giữ xe ô tô, xe máy, đồng thời đã tổ chức ký cam kết hợp đồng với 4.700 chủ đò, thuyền và tổ chức tập huấn.
Bảo đảm an toàn phục vụ du khách tốt nhất.